Hiện nay đang bước vào mùa mưa bão nên tình hình sạt lở tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Ngày càng phức tạp, đe dọa 9.000 hộ dân sinh sống tại đây.
Chỉ tính trong tháng 7 đã ghi nhận hai vụ sạt lở bờ sông gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Trước tình hình trên, ngày 19 tháng 7, lãnh đạo tỉnh An Giang đã đến khảo sát điểm sạt lở nghiêm trọng.
Xảy ra tại ấp An Thị, xã An Thạnh Trung để chủ động đưa ra phương án phòng chống sạt lở.
Trước đó, ấp An Thị nằm bên vàm cái hố đã xảy ra sạt lở với chiều dài 150 mét.
Chiều sâu 30 mét đã đe dọa nghiêm trọng đến 27 căn nhà với 79 nhân khẩu.
Đến ngày 17 tháng 7, tại ấp An Thị lại xảy ra hiện tượng sụt lún, sạt lở đất.
với chiều dài 10 mét, ảnh hưởng đến hai căn nhà.
Theo cảnh báo, khu vực này có trên 60 căn nhà nằm trong nguy cơ sạt lở cao.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã chỉ đạo người dân tiến hành di rời khẩn cấp tài sản.
Khỏi khu vực sạt lở đến nơi an toàn.